Chương trình biến các điểm chân rác, tập kết rác không theo quy định thành vườn hoa của thanh niên thủ đô trên địa bàn các quận nội thành Hà Nội.
Tuy mới được triển khai, nhưng bước đầu đã giúp thay đổi cảnh quan, đồng thời nâng cao ý thức giữ gìn vệ sinh công cộng cho người dân.
Tuy nhiên, để công tác này có hiệu quả lâu dài, thành phố Hà Nội đã huy động các tầng lớp nhân dân cùng chung tay góp sức tình nguyện tham gia chương trình.
Ngã tư Trần Quốc Toản, Quang Trung, Hà Nội, ít ai nhận ra được khu vực này trước đây là điểm tập kết rác tự phát, không theo quy định tồn tại hơn 10 năm.
Hơn một tháng trở lại đây, khu vực ô nhiễm thường xuyên bốc mùi xú uế này bỗng nhiên được thay da đổi thịt, khoác lên mình một diện mạo mới với nhiều cây cảnh hoa lá màu sắc tươi đẹp.
Góc ngã tư Trần Quốc Toản Quang Trung chỉ là một trong số nhiều điểm tập kết rác tự phát được biến thành vườn hoa trên địa bàn Hà Nội.
Qua khảo sát, Thành đoàn Hà.
Nội đã thống kê được 102 điểm tập kết rác, chân rác có thể xây dựng thành vườn hoa, giàn hoa.
Trong năm 2016, sau khi thống nhất với các quận, phường, đơn vị liên quan về phương án thi công, duy trì, bàn giao, thành đoàn dự kiến sẽ tổ chức thực hiện giai đoạn 1 tại 60 điểm.
Điều thú vị là tại các điểm vườn hoa này, nếu trước đó những người dân sở tại hàng ngày xả rác ra thì nay chính họ lại là người chăm sóc cho vườn hoa của mình.
Và coi như đó là một sản phẩm của địa bàn dân cư, cộng đồng dân cư ở địa phương.
Địa bàn dân cư số 7 phường Trần Hưng Đạo thì nhân dân cũng đã tự nguyện gọi là bảo nhau để giữ gìn cái vườn hoa.
Và nhân dân cũng tự nguyện bảo nhau là không vứt rác ra cái nơi này nữa để bảo vệ, chăm sóc, duy trì một cái công trình có ý nghĩa như vậy.
Công trình tại phố Phương Mai trên quận Đống Đa. Và ở đây thì người dân là người gì liên hệ với nhóm, cùng nhóm xây dựng lên ý tưởng, cùng nhóm thi công.
Và thậm chí chính họ là người mà bỏ cả tiền ra nữa để cùng nhóm thực hiện một công trình như thế.
Đấy cũng là một mong muốn của nhóm khi mà có sự tham gia của người dân, sự ủng hộ đồng thuận của người dân vào với công trình.
Thì chính người dân khi mà họ nhận thấy là cái đứa con này, cái công trình này do tôi làm nên thì tôi sẽ phải có ý thức hơn trong việc chăm sóc và duy trì nó.
Đấy cũng là lý do mà cái công trình đấy cũng là công trình đầu tiên mà của nhóm mà xây dựng cả giàn hoa giấy.
Một cái giàn mà cần phải sự chăm sóc rất nhiều.
Chúng tôi sẽ khảo sát rất kỹ các điểm chân rác trên địa bàn thành phố, tính toán cùng với các nhà thiết kế mà chúng tôi mời từ các trường đại học.
Và sẽ lên phương án thiết kế một cách rất là chi tiết và phù hợp với đặc điểm của từng khu vực.
Cũng như phù hợp với thời tiết, kể cả tính toán đến việc là khi có mưa lớn hoặc là bão thì có thể di chuyển để bảo quản được những cái sản phẩm này.
Thời gian tới, Thành đoàn Hà Nội sẽ tiếp tục xây dựng và hoàn thiện đề án một cách cụ thể, chi tiết.
Trong đó bước then chốt là khảo sát nắm tình hình.
Xây dựng đề án, trao đổi và tạo sự đồng thuận, làm đến đâu chắc đến đấy để tranh thủ sự tham gia hưởng ứng của người dân và các tổ chức có liên quan.
Điều quan trọng là phải để người dân trân trọng và có trách nhiệm với sản phẩm do chính họ làm ra.